Để tăng cường công tác phòng chống và kiểm soát tốt dịch COVID-19, hôm nay nhiều địa phương đã thành lập chốt chặn kiểm soát ra vào, đặc biệt trên các tuyến biên giới.
Các chốt bắt đầu hoạt động từ chiều ngày 31 tháng 3 cho tới khi có chỉ đạo mới.
Riêng 6 chốt của biên phòng sẽ hoạt động cơ động, bảo đảm tuần tra biên giới và nghiêm cấm xâm nhập biên giới trái phép.
Trong mỗi chốt kiểm soát, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh sẽ thực hiện việc dừng phương tiện để kiểm tra, kiểm soát.
Cán bộ y tế đo thân nhiệt, hướng dẫn người dân, khách du lịch khai báo y tế, lịch sử đi lại, phun thuốc khử độc, khử trùng phương tiện.
Đến thời điểm này tại tỉnh Đắk Lắk chưa ghi nhận trường hợp nào nhiễm COVID-19.
Các ngành chức năng địa phương cùng các tầng lớp nhân dân đã và đang triển khai công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 có hiệu quả.
Từ 0 giờ hôm nay, tỉnh Hải Dương đã triển khai 84 chốt kiểm soát tại các tuyến giao thông trọng điểm.
Các cửa ngõ ra vào địa bàn tỉnh để phòng chống dịch covid mười chín.
Các chốt kiểm soát làm nhiệm vụ 24 trên 24 giờ tất cả các ngày trong tuần.
Người ra vào địa bàn khi đi qua các chốt đều được đo thân nhiệt, yêu cầu đeo khẩu trang, sát khuẩn tay và lập danh sách theo dõi.
Phương tiện hàng hóa qua lại cũng được tiêu độc khử trùng.
Khi cần thiết, toàn tỉnh sẽ có khoảng 166 chốt chia làm 3 cấp, tỉnh, huyện, xã, sẵn sàng làm nhiệm vụ kiểm soát cách ly phòng chống dịch.
Tại Con Tum, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh đã thành lập thêm 43 chốt chặn trên các tuyến đường của hai tuyến biên giới Việt Nam Lào và Việt Nam Campuchia.
Các chốt chặn duy trì tổ cơ động ứng phó, tuần tra tại các đường mòn lối mở, xử lý nghiêm các đối tượng xâm nhập vào Việt Nam trái phép.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền giáo dục cho cán bộ, chiến sĩ, người thân, nhân dân, bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn biên giới.
Chủ động dự kiến các tình huống và cách xử trí khi phát hiện có dịch bệnh xảy ra.
Thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ về việc thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19.
Toàn tỉnh Quảng Nam đã chuẩn bị 34 khu cách ly tập trung tại các địa phương với sức chứa khoảng 3.000 giường để tiếp nhận, cách ly người từ vùng dịch.
Nhất là đối với các trường hợp nhiễm, nghi nhiễm COVID-19 hoặc có dấu hiệu dịch tễ theo quy định của Bộ Y tế.
Đồng thời lập 8 chốt kiểm soát để kiểm soát y tế đối với người ra vào địa bàn tỉnh trên các phương tiện vận chuyển nhằm ngăn ngừa dịch lây lan ra cộng đồng.